Thưa quý vị, hôm nay ngày 22 tháng 12, kỷ niệm 79 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và 34 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân, trải qua 79 năm chiến đấu xây dựng và trưởng thành.
Cùng với những chiến công mãi mãi ghi vào lịch sử dân tộc như những biểu tượng sáng ngời.
Về một quân đội từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà chiến đấu, phục vụ.
Quân đội ta đã xây đắp nên những truyền thống cao đẹp của bộ đội Cụ Hồ.
Kỷ niệm 79 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 34 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Là dịp để chúng ta ôn lại lịch sử vẻ vang của dân tộc và những chiến công oanh liệt của quân và dân ta.
Khơi dậy niềm tự hào dân tộc, chủ nghĩa anh hùng cách mạng, ý chí tự lực tự cường vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Ra sức xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh, xây dựng quân đội nhân dân Việt Nam cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, là lực lượng chính trị tin cậy.
Đội quân chiến đấu trung thành của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong thời kỳ mới của cách mạng, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng.
Thành công chủ nghĩa xã hội và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Trên cơ sở đó, mỗi người tự xác định bổn phận, trách nhiệm và nghĩa vụ của mình.
Đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Góp phần tích cực vào sự nghiệp xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh.
Xây dựng quân đội nhân dân Việt Nam cách mạng chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại.